Thực hiện cuộc vận động của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Tuy chưa đạt được kết quả như mong muốn, nhưng bước đầu đã góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Trong việc bảo vệ môi trường sống tại tp hcm.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là hẻm 2273, khu nghĩa trang giáo xứ Bình An, khu phố 6, phường 6, quận.
Trước đây là một điểm đen về ô nhiễm môi trường, nhưng hiện nay nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động người dân, khu vực này đã được chuyển biến tích cực.
Khi được sự hỗ trợ của giáo xứ Bình An thì mỗi ngày thì trong cái đợt đó chúng tôi thi công thực hiện cái đoạn đường này là.
Xóa cái điểm này là trong 10 ngày.
Với kinh phí của Hội đồng Mục vụ Xứ Bình An hỗ trợ là người dân ở đây đến thấy được hiệu quả của vấn đề này.
Sự ô nhiễm môi trường này được giải quyết căn cơ thì người dân hỗ trợ đóng góp kinh phí tổng cộng là 163 triệu.
Để thực hiện thi công cái vấn đề này.
Đến nay thì cái điểm đây đã.
Xóa sạch và rất là đẹp.
Thực hiện chỉ định 19 của Ban Thường vụ Thành ủy về người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vận động người dân nâng cao nhận thức trong việc thu gom, xử lý và phân loại rác tại đầu nguồn.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường xử phạt đối với tổ chức cá nhân vi phạm môi trường.